Tại công trình thủy điện Nậm Na 1 thuộc bản Nậm Cấy, xã Hoang Thèn, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Xảy ra một vụ tai nạn lao động làm hai công nhân thiệt mạng và một công nhân bị thương nặng.
Sau vụ việc xảy ra, các đơn vị liên quan đã thực hiện các biện pháp nhằm khắc phục hậu quả vụ việc.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại thủy điện Nậm Nam 1, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Tháng 12, tổ thi công của công ty tiến hành đổ bê tông mặt sàn đáy bể dầu của công trình thủy điện Nậm Na 1.
Trong quá trình thi công đến h 30 phút cùng ngày thì xảy ra tai nạn làm hai người chết và một người bị thương nặng.
Hai người tử vong tại chỗ là anh Lường Văn Minh, sinh năm 1999, quê ở Nà Nhạn, thành phố Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Và anh Giàng Láo Thắng, sinh năm 1992, quê ở Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Anh Lò Văn Nam sinh năm 1997 ở xã Pa Tần, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu bị thương nặng. Từ lúc mà trước khi vào đây ký hợp đồng thì tất cả anh em công nhân là cũng đều được huấn luyện an toàn lao động. Rồi là được cấp bảo hộ thì mỗi năm là cấp bảo hộ được 2 lần. Chung là găng tay, mũ rồi kính, khẩu trang nhất là được cấp trang bị đầy đủ. Cũng huấn luyện định kỳ thì cứ năm là cũng công ty vẫn tổ chức huấn luyện định kỳ.
Sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan chức năng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Và đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn.
Chi nhánh công ty Sông Đà 405 tập trung lực lượng khắc phục hậu quả, đưa hai nạn nhân bị tử vong về quê mai táng.
Công ty chịu hoàn toàn phí mai táng và hỗ trợ mỗi gia đình có người chết 30 triệu đồng.
Thành lập cái hội đồng bảo hộ lao động mang tới an toàn vệ sinh lao động và cấp.
Đầy đủ cho anh em. Còn đối với công tác thi công thì thực hiện theo cái biện pháp thi công được duyệt.
Và tất cả các cái quy trình quy phạm tuân thủ theo cái quy định.
Hai cái trường hợp xấu số tử vong thì một trường hợp là ký hợp đồng dài hạn với lại công ty.
Một trường hợp là ký cái hợp đồng thời vụ đưa hai nạn nhân về quê để an táng.
Về phía đơn vị thì chúng tôi cũng đã lo.
Tất cả xe cộ đi lại và mọi chi phí để về an táng.
Chủ tư đã họp yêu cầu các cái nhà thầu phải cương quyết.
Phải chấn chỉnh lại cái công tác tổ chức thi công và cái công tác đảm bảo an toàn cho người lao động.
Thì đã yêu cầu các nhà thầu phải cắt cử anh em cán bộ công nhân viên.
Phải thường xuyên đi tập huấn đảm bảo nâng cao cái công tác về an toàn lao động.
Công trình thủy điện Nậm Na 1 do công ty.
Cổ phần Thủy điện Tây Bắc là thành viên của tập đoàn Hưng Hải làm chủ đầu tư.
với tổng mức vốn hơn 1.200 tỷ đồng.
công trình thủy điện này được khởi công từ cuối năm hai nghìn mười năm